Trạm thu phí Bắc Hải Vân sẽ điều chỉnh mức thu phí cho các xe đi qua trạm với mức phí thấp nhất cho xe loại 1 là 70.000 đồng một xe một lượt.
Và cao nhất là 240.000 đồng một xe một lượt kể từ lúc 0 giờ ngày 27 tháng 9 tới.
Cụ thể, xe dưới 12 ghế ngồi, xe tải có tải trọng dưới 2 tấn, các loại xe buýt vận tải công cộng áp dụng mức phí là 70.000 đồng một lượt.
Xe từ 12 đến 30 ghế ngồi, xe tải có trọng tải từ 2 đến dưới 4 tấn áp dụng mức phí 90.000 đồng một lượt.
Xe từ 91 ghế ngồi trở lên, xe có tải trọng từ 4 tấn đến dưới 10 tấn áp dụng mức phí 140.000 đồng một lượt.
Xe có tải trọng từ 10 tấn đến dưới 18 tấn, xe chở hàng bằng container 200 feet, mức phí thu là 180.000 đồng một lượt và mức phí 240.000 đồng một lượt.
Đối với xe có tải trọng từ 18 tấn trở lên, xe chở hàng bằng container 40 feet. Mặc dù được phép điều chỉnh mức thu phí dịch vụ.
Qua trạm Bắc Hải Vân từ tháng 3 năm 2019, nhưng nhà đầu tư đã quyết định lùi đến ngày 27 tháng 9 mới thực hiện.
Và đề xuất mức thu phí thấp hơn mức quy định cho phép tại hợp đồng dự án.
Đây là một nỗ lực rất lớn của nhà đầu tư để hài hòa giữa lợi ích và quyền lợi.